Ngày 11 tháng 1, các ủy viên nhân quyền của Nga, Ukraine và Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành cuộc gặp ba bên.
Bên lề một hội nghị quốc tế diễn ra tại thủ đô Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tham dự cuộc gặp này còn có Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Mustafa Sentop.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định nước này sẽ tiếp tục nỗ lực để sớm đạt được thỏa thuận ngừng bắn tại Ukraine.
Về phần mình, phát biểu với báo giới, Ủy viên Nhân quyền Nga, bà Tatiana Moskasova cho biết.
Nga và Ukraine đã tạo điều kiện cho việc trao trả 40 tù binh của mỗi nước.
Tuy nhiên, bà không nêu rõ thời điểm trao đổi tù binh này.
Trước cuộc gặp ba bên nói trên cùng ngày, bà Moskalkova đã gặp riêng người đồng cấp Ukraine Dmitry Lubinets trong ngày 11 tháng 1.
Trước đó hôm 8 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga cho biết sau các cuộc đàm phán trao đổi tù binh với phía Ukraine,
Binh sĩ Nga đã trở về từ vùng lãnh thổ do chính quyền Kiev kiểm soát.
Phía Ukraine đã xác nhận thông tin trên và cho biết Nga cũng đã thả 50 binh sĩ Ukraine.